Của công ty cổ phần, Khôi đã chỉ đạo cán bộ cấp dưới làm thủ tục ký duyệt ủy nhiệm chi để chi lương thưởng cho bản thân không đúng quy định, chiếm đoạt của công ty số tiền là 3,95 tỷ đồng. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Trung Nguyên Khôi 16 năm tù về tội tham ô tài sản, đồng thời cấm đảm nhận chức vụ 3 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ Nhan Thành Long, đối tượng bắn súng gây thương tích cho người khác rồi bỏ trốn.
Sự việc xảy ra vào ngày 18 tháng 5 do có mâu thuẫn về việc đỗ xe, Long và Tý xô xát.
Trong lúc giằng co, Long dùng súng bắn đạn cao su vào người Tý khiến nạn nhân ngã gục rồi bỏ trốn.
Đến ngày hôm qua, phát hiện đối tượng xuất hiện tại bến xe khách trung tâm thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã áp sát và yêu cầu đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang hoàn thiện hồ sơ, thủ tục để bàn giao cho công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra.
Phần cuối bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị.
Và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Minh, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại 173 Thanh Nhàn, phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình 0,5 x 0,3 cm, cách 5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Quang Huy.
Sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại Phan Chu Trinh, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5.
Cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.